Xin kính chào Hòa thượng Thích Gia Quang. Thưa Hòa thượng, mùa xuân thì rất là nhiều người Việt của chúng ta sẽ hành hương đến những ngôi chùa ạ. Thế nhưng mà không hẳn là nhiều người đã biết ý nghĩa của cái việc đi lễ chùa như thế nào. Xin Hòa thượng chia sẻ với điều này ạ. Theo cái truyền thống của người Việt Nam chúng ta thì đúng là về mùa xuân ấy, thì rất nhiều người là không kể những người Phật tử đâu mà họ cũng vẫn đến chùa để lễ Phật. Họ đến chùa để lễ Phật đấy thì với cái ý nghĩa ấy là để cầu Phật gia hộ cho cái bình an, cho cái sức khỏe. Và Đức Phật ấy,
Là một con người đại giác ngộ, là một bậc rất là từ bi và trí tuệ, cho nên đến lễ ngài là để.
Noi gương cái tấm gương từ bi và trí tuệ của ngài và học theo ngài về những cái hạnh đó.
Và cố gắng làm thế nào để trong cái đời sống mình có được cái trí tuệ đó, có được cái từ bi đó thì.
Mình sẽ có được cái cuộc sống tốt đẹp hơn. Đấy, và cái ý nghĩa của cái việc đi lễ Phật là như vậy.
Kính thưa Hòa thượng Thích Gia Quang, như Hòa thượng vừa nói, đi lễ chùa thì có rất đông đảo.
Các người dân chứ không chỉ là các Phật tử. Như vậy thì khi mà chúng ta đi lễ chùa thì chúng.
Ta đi lễ như thế nào cho nó đúng ạ? Đi lễ chùa là mình đến chùa, đi lễ Phật là mình.
Phải có cái lòng thành kính, tức là xuất phát từ cái tâm của mình. Đấy. Và với cái tâm thành.
Của mình ấy thì không nhất thiết là cứ phải là.
Nhiều cái lễ vật mà có thể là mình chỉ cần một nén hương hoặc là mấy bông hoa. Và với cái.
Lòng thành kính của mình dâng lên Đức Phật để mà lễ Phật, để mà tưởng niệm cái công đức của Phật.
Phật là bậc đại giác ngộ và đã đem chỉ ra cái con đường giải thoát và giác ngộ cho nhân loại.
Thì mình cảm nhận được cái đó và mình thành kính và mình tri ân mình tới cái công đức của Phật.
Và mình cầu Phật cũng như là cầu làm sao cho cái tâm của mình nó càng ngày càng được thanh tịnh.
Càng ngày càng có trí tuệ, càng ngày càng có những cái làm được nhiều những cái điều tốt lành.
Từ cái suy nghĩ những điều tốt lành, nói ra nói năng cũng là nói ra những cái điều tốt lành.
Và làm việc cũng là làm những cái điều tốt lành, có ích cho mình và cho xã hội, cho số đông.
Thì mình đi lễ Phật như vậy là nó mới đầy đủ được cái ý nghĩa.
Kính thưa Hòa thượng Thích Gia Quang, một trong những hoạt động rất là phổ biến.
Ở nhà chùa và những Phật tử thì là thường thường là hướng tới những hoạt động mang ý nghĩa từ thiện.
Thì xin Hòa thượng cho biết cái ý nghĩa của công việc như thế này.
Vì rằng là đạo Phật là đạo từ bi.
Mà từ bi có nghĩa là thương mọi người, lành thương đối với tất cả chúng sinh.
Và cái thể hiện cái sự từ bi, cái sự lành thương đó để cứu giúp cho mọi người, mọi loài đó.
Thì thể hiện qua cái công tác.
Từ thiện xã hội. Đấy, tức là mình làm nhiều những cái điều tốt lành để giúp cho xã hội.
Thí dụ như là giúp về mặt tinh thần, rồi giúp về mặt vật chất.
Về mặt tinh thần, tức là mình động viên những người còn khó khăn hay là những người mà không may bị hoạn nạn.
Để họ cố gắng họ vượt qua.
Thế rồi thì là mình dùng vật chất nữa, đấy, có thể là giúp đỡ cho họ để cho họ vượt qua những cái lúc khó khăn.
Ví dụ như là những cái chương trình như là Tết vì người nghèo.
Hay là cái chương trình là vì cái công cuộc xóa đói giảm nghèo của nhà nước.
Để chung tay góp sức làm các cái công tác từ thiện đó.
Cùng với nhân dân để mà giúp đỡ cho những đồng bào còn khó khăn.
Tất cả những cái đấy thì nó thể hiện cái lòng từ bi của Phật giáo.
Và từ cái từ bi của Phật giáo đó.
Mà nó dẫn đến là người Phật tử là làm nhiều cái công tác từ thiện.
Để giúp cho xã hội ngày được một tốt lên.
Vâng, kính thưa Hòa thượng Thích Gia Quang.
Trong cái dịp ngày lễ mùa xuân của năm Kỷ Hợi năm 2019 này.
Thì Hòa thượng có nhắn nhủ gì tới các Phật tử?
Tới du khách thập phương khi đến lễ các ngôi chùa ở trên khắp mọi miền đất nước không ạ?
Thưa với mọi người.
Khi chúng ta đến chùa, lễ chùa hoặc là đi lễ hội.
Thì chúng ta chỉ cần là với cái tâm thành kính của mình mang theo.
Và từ cái tâm thành kính ấy để mình hướng về Đức Phật.
Hoặc là hướng về các vị thần, các vị thánh.
Mà có công với dân với nước trong cái ngày lễ hội đó.
Để tưởng niệm, tưởng nhớ cái công đức của các ngài.
Để mà mình học tập các ngài.
Và noi gương các ngài.
Để mình làm sao có làm được càng nhiều điều lành.
Bao nhiêu thì càng tốt bấy nhiêu.
Ngoài cái việc đem cái tâm như vậy ra rồi.
Thế rồi thì là mình đến thì mình lễ sao cho nó được trang nghiêm.
Chứ cũng không nhất thiết là phải cứ thắp nhiều hương.
Hay là không nhất thiết là cứ phải đặt cái đồng tiền lẻ.
Để vào tay của các ngài.
Và mình nếu như có cái thành tâm qua những cái việc đó.
Thì là mình chỉ là gọi là dùng một chút để mà biểu tượng thôi.
Thì là cũng kính mong mọi người làm sao.
Chúng ta giữ được cái đó.
Xin cảm ơn Hòa thượng Thích Gia Quang.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Như Hòa thượng Thích Gia Quang chia sẻ.
Đi lễ chùa chúng ta chỉ cần với một cái tâm trong sáng.
Một tấm lòng thành kính và sự sẻ chia với cộng đồng.
Tới đây thì chúng tôi xin khép lại chương trình.
Cùng dòng chảy báo chí ngày hôm nay.
Xin kính mời quý vị chúng ta tiếp tục theo dõi chương trình.
An ninh ngày mới với những tin tức đáng chú ý khác.
Mời quý vị theo dõi những thông tin về dự báo thời tiết.
Thưa quý vị, ngày hôm nay đã là ngày bước sang thứ hai.
Ngày diễn ra hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên lần thứ hai.
Và dự báo thời tiết ngày hôm nay tại Hà Nội thì địa điểm diễn ra.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
Trời tiếp tục mưa phùn vào đêm và sáng sớm.
Trời có hửng nắng vào trưa và.
Chiều và nhiệt độ tăng nhanh.
giao động trong khoảng từ 24 đến 28 độ C.
Và đây là điều kiện thời tiết lý tưởng để diễn ra hội nghị.
Các phóng viên trong nước và quốc tế tác nghiệp thuận lợi hơn.
Vâng thưa quý vị, và trong những ngày này.
Thời tiết tại miền Bắc của chúng ta sẽ thường có mưa phùn ở nhiều nơi.
Và việc đi lại dưới thời tiết trời mưa đang gây cho người điều khiển xe.
Nhiều khó khăn, đặc biệt là trời mưa phùn.
Và những cơn mưa phùn không chỉ khiến cho chúng ta hạn chế tầm nhìn.
Mà còn khiến cho đường ẩm ướt, trơn trượt, tăng cao nguy cơ về tai nạn.
Nếu như không có sự chuẩn bị và di chuyển không đúng cách.
Ngay sau đây sẽ là những kinh nghiệm đi xe máy trong thời tiết mưa phùn.
Để giúp quý vị có những chuyến đi an toàn.
Vâng, thứ nhất đúng là chúng ta chuẩn bị trước khi ra đường ạ.
Đó là việc kiểm tra xe trước khi ra đường rất là quan trọng.
Bởi đảm bảo rằng hệ thống chiếu sáng như đèn pha, đèn hậu, đèn xi nhang.
Và cả phanh nữa đều phải hoạt động tốt.
Đèn hoạt động tốt, đủ sáng sẽ giúp cho xe chạy cùng chiều.
Và xe phía trước của chúng ta dễ dàng nhận biết có xe đang chạy phía trước hoặc là đối diện.
Còn gợi ý thứ hai đó chính là bật đèn và đi với tốc độ chậm hơn.
Vâng, đi chậm, giữ khoảng cách với xe máy phía trước.
Và mặc áo mưa đúng cách sẽ giúp cho việc di chuyển dưới trời mưa phùn an toàn hơn.
Thứ ba đó chính là chúng ta giữ khoảng cách, không phanh gấp, nên dùng cả hai phanh.
Vâng, trời mưa phùn thì nên đường rất trơn.

Xử lý giảm tốc độ cũng sẽ chậm hơn.
Vì vậy nên đi lệch đuôi của xe phía trước và giữ khoảng cách an toàn.
Việc phanh giảm tốc độ cũng nên thực hiện sớm hơn.
Tránh những pha phanh gấp để có thể bị trượt bánh.
Và gợi ý cuối cùng đó là chúng ta nên mặc áo mưa đúng cách và rửa xe sau khi sử dụng.
Vâng, đi trời mưa thì chúng ta nên mặc áo mưa.
Nhưng một số loại áo mưa lại có một trong những nguyên nhân gây cản trở tầm nhìn.
Mặc áo mưa không đúng cách cũng có thể gây tai nạn.
Còn bây giờ thì sẽ là dự báo chi tiết cho các vùng.

Quý.

Sẽ gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác.
Xin mời biên tập viên Hoàng Trí.
Xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin sáng phương Nam.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 3 năm 2019, hồ sơ bệnh án điện tử sẽ được áp dụng.
Tại toàn bộ các bệnh viện.
Trước đó thì mô hình hồ sơ bệnh án điện tử đã được triển khai.
Tại bệnh viện của quận Thủ Đức và nhận được nhiều phản hồi tích cực.
Từ phía người dân cũng như là đánh giá cao của đội ngũ nhân viên y tế. Còn mình thì giờ vô không có cần phải mua sổ, ngày xưa bắt mua sổ 5 ngàn tôi ghét lắm, tại vì đi khám nhiều cái gì cũng dục à, dục xong rồi quay vô bắt mua nữa rồi bỏ cái đó thì cũng tốt. Giờ đi khám cứ đi tới thì vô đăng ký bảo hiểm, xong rồi chờ số, có số hiện trên cửa.
Từ 2 năm nay, các bác sĩ và điều dưỡng của Bệnh viện quận Thủ Đức.
Đã quen thuộc với hồ sơ bệnh án điện tử.
Mọi thao tác của bác sĩ điều dưỡng từ ghi dấu hiệu.
Của bệnh nhân sau khi thăm khám, diễn tiến bệnh đến chỉ định thuốc.
Chỉ định xét nghiệm, thực hiện y lệnh đều được thao tác trên máy tính.
Kết nối mạng của bệnh viện.
Khi hoàn tất một đợt nằm điều trị, hồ sơ bệnh án điện tử.
Được in ra và lưu trữ theo đúng quy định. Mình thuận lợi, rất là thuận lợi là trong cái mình bác sĩ đó, mình dựa vào cái bệnh án, ví dụ như bệnh nhân bệnh mãn tính hay là xuất viện ra vô viện nhiều lần, mình có thể có những cái lịch sử của bệnh nhân, mình rất là tiết kiệm cái thời gian, tiết kiệm cái thời gian mình theo dõi, mình nắm được cái bệnh nhân và tiết kiệm trong quá trình công tác điều trị và cho thuốc bệnh nhân, và đặc biệt là tiết kiệm được cái giảm số lượng điều dưỡng để phục vụ cái thao tác như.
Việc áp dụng hồ sơ bệnh án điện tử không chỉ giúp đội ngũ cán bộ nhân viên y tế.
Có cái nhìn hệ thống hơn để hỗ trợ cho việc kiểm soát phác đồ điều trị.
Mà còn hỗ trợ rất nhiều trong việc tiết kiệm chi phí cho người bệnh.
Tránh các chỉ định cận lâm sàng trùng lắp.
Đồng thời, bệnh viện cũng đảm bảo tính bảo mật cho bệnh nhân.
Để ngăn chặn truy cập trái phép vào hồ sơ bệnh án điện tử.
Và quy trình phục hồi hồ sơ bệnh án trong trường hợp sự cố hệ thống.
Bệnh viện bao giờ cũng ứng dụng theo nguyên tắc 1-1.
Nghe ở đây hệ thống bao giờ cũng phải có dự phòng.
Các cái máy chủ của bệnh viện bao giờ cũng phải chạy song song hai hệ thống.
Và kể cả cái đường dây mạng LAN thì cũng phải có hai hệ thống.
Để đảm bảo là khi hệ thống này trục trặc thì sẽ có hệ thống kia vận hành song song.
Và hoạt động của bệnh viện sẽ tiến hành xuyên suốt.
Chỉ những người có đủ cái chức trách, đủ cái nhiệm vụ.
Thì mới được sử dụng ở những cái phần nào ở trong hồ sơ bệnh án.
Còn lại tất cả mọi người, bác sĩ, điều dưỡng.
Thì tùy theo cái mức độ phân quyền sẽ được truy cập vào những phần nào trong hồ sơ bệnh án điện tử.
Trong thời gian gần đây, y tế thông minh đã và đang được các bệnh viện ứng dụng mạnh mẽ.
Cuộc cách mạng 4.0 trong ngành y tế đã đi vào thực tiễn.
Giúp tăng hiệu quả rõ rệt trong công tác chăm lo sức khỏe cho người dân.
Cùng với hồ sơ bệnh án điện tử.
Việc ứng dụng công nghệ thông tin trong ngành y tế.
Góp phần hiện đại hóa các dịch vụ bảo vệ chăm sóc và nâng cao sức khỏe nhân dân.
Giúp người dân dễ dàng tiếp cận, sử dụng các dịch vụ y tế có hiệu quả cao nhất.
Ở mọi lúc mọi nơi, đồng thời giúp tăng cường công tác quản lý nhà nước.
Theo hướng khoa học, chính xác, kịp thời, góp phần hoàn thiện chính phủ điện tử.
Thưa quý vị, trước nguy cơ cao việc lây lan dịch tả heo châu Phi vào các tỉnh thành ở phía Nam.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã yêu cầu các tỉnh thành phía Nam.
Vốn là vùng trọng điểm của hoạt động chăn nuôi heo.
Gấp rút để mà triển khai những biện pháp phòng chống dịch.
Theo nhận định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thì ngoài việc cho heo ăn thức ăn thừa chưa qua xử lý nhiệt.
Chính việc chênh lệch giá heo hơi cao giữa các tỉnh phía Bắc và phía Nam.
Cũng như tâm lý bán chạy heo cũng như giấu dịch của các hộ nông dân.
Là nguyên nhân khiến dịch có nguy cơ cao lây lan vào các tỉnh phía Nam.
Cục Thú y cũng đã khuyến cáo 5 không đối với người chăn nuôi.
Người buôn bán, người vận chuyển, người tiêu dùng.
Thứ nhất là không giấu dịch, thấy có lợn bệnh nghi bị bệnh.
Thì phải báo ngay cho chính quyền cơ quan thú y.
Cái thứ hai là không điều trị, không giết mổ.
Bởi vì đây hiện nay là chưa có thuốc điều trị.
Chưa có vaccine cho nên không điều trị, không giết mổ.
Cái thứ ba đấy là không vứt xác lợn ra ngoài môi trường.
Bởi vì nếu mà chỉ cần một con lợn chết vì bệnh đó.
Mà vứt ra ngoài môi trường thì cái phát tán nó rất là nhanh.
Cái thứ tư đấy là không sử dụng thức ăn thừa.
Khi mà chưa qua xử lý nhiệt để tiêu diệt hết cái mầm bệnh đó.
Cũng tại hội nghị triển khai phương án phòng chống dịch tả heo châu Phi.
Tại các tỉnh thành phía Nam, đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đã yêu cầu các tỉnh thành phía Nam ngoài việc tăng cường công tác tuyên truyền.
Cho các hộ chăn nuôi cần lưu ý siết chặt kiểm tra việc trung chuyển heo.
Giữa các quốc gia và các tỉnh thành trong nước có dịch.
Và thực hiện nghiêm công tác giám sát các lò mổ và trang trại trên địa bàn. Sau khi có thông tin liên quan.
Tới cái dịch bệnh xảy ra ở các cái tỉnh phía Bắc.
Thì chúng tôi thấy cái lượng lợn vận chuyển từ các tỉnh phía Bắc.
Vào các tỉnh phía Nam để tiêu thụ gia tăng nhiều.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cũng đã có cái công điện khẩn.
Chỉ đạo các cái cơ quan có liên quan tổ chức ngăn chặn.
Triệt để cái việc lây lan dịch bệnh.
Từ các cái tỉnh đang có dịch.
Sang các cái tỉnh khác.
Và đặc biệt là sang các cái tỉnh ở phía Nam.
Bên cạnh đó thì kiểm soát chặt chẽ thêm.
Tăng cường lực lượng thêm tại các cơ sở giết mổ.
Các cơ sở chế biến chợ.

và chúng tôi cũng đã yêu cầu diện tục
Cầu chi cục Chăn nuôi thú y, đặc biệt với các lần mổ.
Đặc biệt là với các hôn nhân.
Trước mắt là thống nhất.
Trong giai đoạn hiện nay thì chỉ nhập cái nguồn heo từ các tỉnh phía Nam.
Ngoài ra, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Khẳng định rằng không có thuốc.
Cũng như cách chữa bệnh tả heo châu Phi.
Và chỉ có khái niệm tiêu hủy nguyên đàn heo.
Nếu bị nhiễm bệnh.
Ngoài ra, Bộ cũng khẳng định.
Người tiêu dùng không nên hoang mang.
Và tẩy chay sản phẩm thịt heo.
Vì bệnh tả heo không có dấu hiệu lây lan sang người.
Và các động vật khác.
Và nên chọn mua những sản phẩm thịt heo.
Có nguồn gốc và xuất xứ.
Sáng phương Nam xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị.
Chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay.
Của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Vâng, xin được cảm ơn biên tập viên Hoàng Trí.
Với những đồng nghiệp của chúng tôi.
Từ trường quay phía Nam.
Đã gửi tới quý vị những thông tin vô cùng hữu ích.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến.
Với Sống Khỏe Mỗi Ngày.
Thưa quý vị, sau dịp Tết Nguyên đán.
Thời tiết nóng ẩm là điều kiện lý tưởng.
Để dịch bệnh bùng phát.
Và năm nay, dịch sởi đã khiến cho nhiều bậc cha mẹ.
Mất ăn, mất ngủ khi con mình mắc sởi.
Ngăn ngừa bệnh sởi không lây lan thành ổ dịch.
Là điều cần thiết và cấp bách lúc này.
Đòi hỏi sự vào cuộc của ngành y tế.
Cũng như những nỗ lực của cả cộng đồng.
Đây cũng là nội dung của Sống khỏe mỗi ngày ngày hôm nay.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Bệnh viện Nhi Trung ương mỗi ngày tiếp nhận.
Từ 3 đến 5.
Trường hợp mắc sởi từ khắp các địa phương đổ về.
Nâng tổng số ca mắc sởi từ đầu năm 2000.
Lên hàng trăm ca.
Tuy nhiên, điều đáng nói là có đến.
90% các trường hợp mắc sởi tập trung chủ yếu.
Ở độ tuổi 9 tháng tuổi trở xuống.
Và chưa được tiêm phòng.
Cũng như không rõ tình trạng tiêm phòng.
Với diễn biến phức tạp.
Dịch sởi đã xuất hiện tại 43 tỉnh thành trong cả nước.
Và mặc dầu bệnh sởi.
Bản thân nó không phải là bệnh nguy hiểm.
Song các biến chứng được gây ra bởi bệnh này.
Thì thật khó lường và cực kỳ nguy hiểm.
Khi hầu hết các trường hợp được ghi nhận.
Có hệ hô hấp bị tổn thương nghiêm trọng do viêm phổi.
Cùng một số biến chứng nguy hiểm khác.
Trên thực tế thì các cái vi khuẩn.
Mà gây viêm phổi này.
Có thể bình thường vẫn cư trú.
Ở khu vực hầu họng.
Nhưng mà không gây bệnh hoặc gây bệnh nhẹ.
Thế khi các em bé mắc sởi mà có biểu hiện viêm nhiễm.
Ở đường hô hấp do virus sởi.
Thì nó sẽ làm tổn thương các cái hàng rào bảo vệ.
Ở đó và các cái vi khuẩn bình thường.
Không gây bệnh đó thì lúc này nó sẽ gây bệnh.
Thời gian đầu thì điều trị cho cháu là viêm phế quản.
Nhưng mà đến ngày thứ ba.
Bắt đầu cháu chuyển sang phổi.
Từ hôm ý đến giờ thì các bác sĩ bắt đầu tiêm.
Chuyển cho cháu điều trị phổi.
Thì tiến triển cũng tốt.
Chỉ qua một ngày đầu tiêm thôi.
Thì là bắt đầu cháu đã cắt sốt rồi.
Và đến hôm nay là 3 ngày.
Là cháu không sốt nữa.
Nhưng mà bác sĩ bảo là cái quá trình điều trị.
Một cái liệu trình điều trị phổi cho cháu.
Là vẫn phải đủ 7 ngày.
Các em bé nằm điều trị trong bệnh viện.
Thì cái vấn đề chăm sóc mà đôi khi chúng ta không đảm bảo.
Sạch sẽ, kể cả từ nhân viên y tế.
Từ cái môi trường.
Từ các người chăm sóc em bé.
Mà không đảm bảo vệ sinh.
Thì sẽ có thể làm cho lây lan thêm các cái vi khuẩn.
Trong bệnh viện.
Thì đó là những cái trường hợp mà rất rất khó giải quyết.
Và cái tiên lượng sẽ rất nặng.
Những trẻ mắc bệnh.
sẽ có thể đạt được
Có khả năng lây bệnh cho trẻ khác.
Từ khi xuất hiện các triệu chứng đầu tiên.
Cho đến thời điểm 4 ngày.
Sau khi vết ban đầu tiên xuất hiện.
Sau khi tiếp xúc với virus sởi.
Người bệnh có thời gian ủ bệnh.
Từ 7 đến 15 ngày.
Sau đó mới phát tác thành.
Các biểu hiện lâm sàng như.
Ho, sốt, viêm long đường hô hấp.
Viêm kết mạc mắt.
Viêm đường tiêu hóa, phát ban toàn thân.
Đặc trưng của bệnh sởi, vân vân.
Chính vì thế.
Công tác tuyên truyền phòng chống bệnh sởi.
Không lây lan thành ổ dịch.
Là điều vô cùng cần thiết và cấp bách.
Trong thời điểm này.
Nhất là các khu dân cư có mật độ dân số cao.
Các trường học có đông học sinh.
Khi chúng tôi biết học sinh có.
Dấu hiệu của cảm cúm.
Có dấu hiệu của các bệnh lây lan.
Như bệnh sởi, như thủy đậu, vân vân.
Thì việc đầu tiên.
Là giáo viên chủ nhiệm nhanh chóng.
Có thông tin tới phụ huynh.
Một là để nắm xem phụ huynh học sinh.
Đã kiểm tra xem nguồn.
Bệnh của con.
Nguyên nhân bệnh của con.
Và đặc biệt là kiểm tra xem.
Đây có phải là bệnh lây nhiễm hay không?
Đây là một cái kênh rất là quan trọng.
Trong việc phát hiện bệnh.
Và phòng chống bệnh thành dịch.
Do cụ thể.
Từng địa phương, từng đơn vị.
Mà có cái số lượng.
Bệnh nhân là bao nhiêu là một.
Và thứ hai nữa là nếu mà.
Trong cái khả năng vẫn kiểm soát tốt.
Được cái nguy cơ lây lan là một.
Và cái thứ hai nữa vẫn kiểm soát tốt.
Được cái việc điều trị, việc cách ly.
Thì cái đó là phải.
Tùy từng đơn vị, tùy từng địa phương.
Mà quyết định có công bố.
Đấy là dịch hay không.
Bệnh sởi có hai thể, điển hình.
Và không điển hình, các bậc cha mẹ.
Cần biết để có thể phân biệt.
Và sớm phát hiện ra bệnh, từ đó.
Có hướng điều trị thích hợp.
Đối với thể điển hình.
Có 4 giai đoạn bệnh.
Giai đoạn ủ bệnh từ 7 đến 21 ngày.
Trung bình 10 ngày.
Giai đoạn khởi phát từ 2 đến 4 ngày.
Với các biểu hiện, người bệnh sốt cao.
Viêm long đường hô hấp trên.
Và viêm kết mạc, đôi khi có viêm.
Thanh quản cấp. Có thể thấy.
Hạt Koplik là các hạt nhỏ.
Có kích thước 0,5 đến 1 mm.
Mét màu trắng, xám.
Có quầng ban đỏ nổi gồ lên.
Trên bề mặt niêm mạc má.
Phía trong miệng.
Giai đoạn toàn phát.
Kéo dài từ 2 đến 5 ngày.
Thường sau khi sốt cao.
Đến 4 ngày, người bệnh.
Bắt đầu phát ban, ban hồng rát sẩn.
Khi căng ra thì tan biến mất.
Xuất hiện từ từ sau tai.
Sau gáy, trán, mặt, cổ.
Dần lan đến thân mình và tứ chi.
Cả ở lòng bàn tay và gan bàn chân.
Khi ban mọc hết toàn thân.
Thì thân nhiệt giảm dần.
Giai đoạn phục hồi.
Ban nhạt màu dần rồi sang màu xám.
Bong vảy phấn sẫm màu.
Để lại vết thâm vằn da hổ.
Và biến mất.
Theo thứ tự như khi xuất hiện.
Nếu không xuất hiện biến chứng thì bệnh tự khỏi.
Có thể có ho kéo dài 1 đến 2 tuần.
Sau khi hết ban.
Ở thể không điển hình.
Biểu hiện lâm sàng có thể sốt nhẹ thoáng qua.
Viêm long nhẹ, phát ban ít.
Toàn trạng tốt.
Thể này dễ bị bỏ qua, dẫn đến lây lan bệnh.
Mà không biết.
Người bệnh cũng có thể sốt cao liên tục.
Phát ban không điển hình.
Phù nề tứ chi, đau mỏi toàn thân.
Thường có viêm phổi nặng kèm theo.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Virus sởi thường làm suy giảm hệ miễn dịch rất nhanh.
Nếu trẻ tiếp xúc với người khác đang mắc cúm.
Sẽ khiến bệnh tăng nặng.
Do đó, hạn chế tiếp xúc thăm hỏi.
Là cách phòng biến chứng cho trẻ.
Đối với trẻ chưa đến tuổi để tiêm vaccine.
Cách phòng bệnh tốt nhất là tránh tiếp xúc.
Với môi trường bên ngoài.
Cha mẹ sau khi đi làm về.
Cần phải rửa tay bằng xà phòng.
Nhỏ nước muối sinh lý mới bế trẻ.
Phụ nữ chuẩn bị mang thai nên tiêm phòng vaccine.
Đầy đủ để có kháng thể cho con.
Bây giờ là thời lượng dành cho Có thể bạn quan tâm.
Thưa quý vị, hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên.
Lần thứ hai đang diễn ra tại Hà Nội.
Cùng hưởng ứng sự kiện đáng nhớ được cả thế giới quan tâm này.
Nhiều cá nhân doanh nghiệp đã cho ra mắt.
Những sản phẩm lưu niệm độc đáo.
Đó là những chai thủy tinh, tiền xu.
Cốc, mũ móc khóa xinh xắn.
In hình hai vị lãnh đạo đứng đầu Triều Tiên.
Và cường quốc Hoa Kỳ.
Chai thủy tinh in hình Tổng thống Donald Trump, Kim Jong Un.
Có thể dùng để đựng nước, nước ép.
Sinh tố, trưng bày, trang trí.
Hay mang theo bên mình trong những chuyến đi.
Nếu không mua được loại đồng xu có giá.
Từ 500.000 đồng được bán từ ngày 27 tháng 2.
Thì bạn có thể lựa chọn loại khác.
Với giá 200.000 đồng đang được giao bán trên mạng.
Đồng xu kim loại này có đường kính 40 mm.
Mặt trước in hình ảnh hai vị lãnh đạo.
Mặt sau là hình ảnh bắt tay.
Hứa hẹn cuộc đàm phán sẽ thành công tốt đẹp.
Mở ra một trang mới cho lịch sử thế giới hiện đại.
Móc khóa có đường kính như đồng xu.
Chất liệu gỗ in UV.
Có thể dùng để trang trí, lưu niệm.
Làm quà tặng bạn bè và người thân.
Giá bán của sản phẩm là 50.000 đồng.
Ngoài ra còn có cốc sứ in hình hai vị lãnh đạo.
Trump Kim, quốc kỳ và dòng chữ.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên tại Hà Nội.
Cốc được bán với giá là 100.000 đồng.
Hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều đã đem đến.
Cho đất nước Việt Nam của chúng ta.
Cái cơ hội để quảng bá hình ảnh của mình.
Qua những cái sản phẩm lưu niệm tuyệt vời như này.
Đúng không chị Huyền Trang?
Vâng, và không chỉ là những món đồ lưu niệm đâu ạ.
Hình ảnh một đất nước Việt Nam an toàn.
Thân thiện và mến khách cũng đã được.
Thế giới biết đến thông qua hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều lần này.
Và tạp chí danh tiếng Forbes của Mỹ.
Vừa công bố 14 địa điểm nên đến.
Trong năm 2019, trong đó có Việt Nam.
Chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội vừa thông báo.
Về kỳ thi tiếng Hàn dành cho lao động.
Tại các huyện nghèo, xã đặc biệt khó khăn.
Muốn sang Hàn Quốc làm việc trong ngành nông nghiệp.
Kỳ thi tiếng Hàn ngành nông nghiệp.
Theo chương trình EPS năm 2019.
Sẽ diễn ra từ ngày 11 đến ngày 20 tháng 3.
Do Trung tâm Lao động nước ngoài.
Phối hợp với cơ quan phát triển.
Nguồn nhân lực Hàn Quốc tổ chức.
Kỳ thi tiếng Hàn này dành riêng.
Cho lao động cư trú tại các huyện nghèo.
Và các xã đặc biệt khó khăn vùng bãi ngang.
Ven biển và hải đảo sang Hàn Quốc làm nông nghiệp.
Người lao động sẽ thi tiếng Hàn trên máy tính.
Tại ba địa điểm là Hà Nội, Đà Nẵng.
Và thành phố Hồ Chí Minh.
Việc lựa chọn người lao động sẽ theo nguyên tắc.
Lấy từ điểm cao nhất trở xuống.
Trong số những người đạt từ 80 điểm trở lên.
Chỉ những người đạt yêu cầu qua kỳ thi tiếng Hàn.
Mới đủ điều kiện nộp hồ sơ đăng ký dự tuyển.
Làm việc tại Hàn Quốc.
Dự kiến chương trình sẽ lấy 1.500 lao động.
Dự kiến kết quả sẽ được thông báo.
Vào ngày 29 tháng 3.
Thưa quý vị, dù đã ở tuổi 99.
Tiếng hát của nghệ nhân quan họ.
Ngô Thị Khu vẫn còn rất lảnh lót.
Và truyền cảm. Đặc biệt cụ còn sống.
Cho ngôi nhà cổ của gia đình.
Tại làng Diềm, xã Hòa Phong, thành phố Bắc Ninh.
Tỉnh Bắc Ninh, ngôi nhà hơn 100 tuổi.
Từng là nhà chứa quan họ nổi tiếng một thời.
Vâng, và đây là nơi có thể diễn ra.
Các sinh hoạt văn hóa quan họ, giao lưu.
Truyền dạy giữ vai trò quan trọng.
Trong việc bảo tồn và phát huy giá trị.
Di sản văn hóa dân ca quan họ Bắc Ninh.
Và trong chuyên mục Chào ngày mới ngày hôm nay.
thì mời quý vị hãy cùng với nhân vật trải nghiệm
Của chúng tôi, nghệ sĩ quan họ Hữu Duy.
Đến thăm cụ khu và không gian sinh hoạt.
Độc đáo này.